Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, để thực hiện đề án hỗ trợ phát triển nhóm trẻ độc lập tư thục.
Ở khu vực khu công nghiệp, khu chế xuất giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Thành phố đã chi hơn 14 tỷ đồng để kiện toàn các nhóm giữ trẻ cho con công nhân.
Lao động ở khu chế xuất, khu công nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chi hơn 14 tỷ đồng hỗ trợ kiện toàn các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Phục vụ con em công nhân khu vực khu chế xuất, khu công nghiệp.
Trong đó ngành giáo dục đào tạo thành phố và 10 quận huyện có khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đã giả soát lại điều kiện trang thiết bị, cơ sở vật chất, lắp đặt camera của các nhóm trẻ.
Ở khu vực khu công nghiệp, khu chế xuất, hỗ trợ 51 nhóm với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Ngoài ra 100 nhóm trẻ, tối đa 7 trẻ một nhóm cũng được hỗ trợ từ các nguồn vận động khác.